Trong quý 1, nhiều mặt hàng nông sản là mặt hàng xuất khẩu chủ lực vẫn tiếp diễn đà giảm.
Điển hình là mặt hàng gạo.
Khối lượng gạo xuất khẩu 3 tháng đầu năm ước đạt 1,43 triệu tấn.
Tương đương hơn 590 triệu đô la Mỹ, giảm 3,5% về khối lượng và giảm 20,2% về giá trị so với cùng kỳ năm ngoái.
Phóng viên truyền hình Nhân dân đã có buổi phỏng vấn ông Trần Thanh Hải.
Phó Cục trưởng Cục xuất nhập khẩu Bộ Công Thương về vấn đề này.
Thưa ông, trong quý 1 năm 2019 thì tình hình xuất khẩu gạo cũng như là nông sản đang bị sụt giảm so với cùng kỳ năm vừa rồi.
Thế thì nguyên nhân nào dẫn đến tình trạng này thưa ông ạ?
Thị trường nông sản của chúng ta hiện nay thì cái thị trường lớn nhất là thị trường Trung Quốc.
Và trong cái thời gian vừa qua thì cái diễn biến của thị trường Trung Quốc nó cũng có những các cái xu hướng bất lợi.
Một mặt thì là Trung Quốc cũng đang thắt chặt tiêu dùng.
Mặt khác, đối với bên ngoài.
Thì Trung Quốc cũng kiểm soát cái hàng hóa nhập khẩu cũng chặt chẽ hơn.
Thể hiện qua những biện pháp về truy xuất nguồn gốc.
Hoặc là yêu cầu về bao bì nhãn mác đóng gói.
Hoặc là kiểm tra chất lượng cũng đặt ra cái yêu cầu cao hơn.
Chính vì vậy đây là một cái nguyên nhân lớn làm cho cái xuất khẩu nông sản.
Những cái mặt hàng sản xuất nông sản của chúng ta cũng đã có.
Bị ảnh hưởng. Qua đây thì chúng ta thấy được rằng là các doanh nghiệp Việt Nam đang phụ thuộc quá nhiều vào một thị trường.
Mà chưa.
Có ý thức để đi tìm thị trường mới.
Vậy ông đánh giá như thế nào về vấn đề này?
Nếu mà nói một cách khách quan thì chúng ta cũng phải thấy rằng là các doanh nghiệp của chúng ta.
Cũng đã có những cái cố gắng rất lớn trong cái việc tìm kiếm thị trường cho mặt hàng nông sản.
Tuy nhiên thì chúng ta cũng vẫn phải xác định là bên cạnh thị trường Trung Quốc.
Thì chúng ta vẫn phải ra sức đa dạng hóa.
Và cái điều đó nó cũng thể hiện qua những cái nỗ lực của cả phía chính phủ và doanh nghiệp.
Từ góc độ chúng ta là tìm kiếm những các cái hiệp định thương mại tự do ở những cái thị trường bên ngoài khu vực.
Cũng như là chúng ta đẩy mạnh cái việc tiêu thụ hàng hóa nông sản ở ngay chính tại thị trường Việt Nam.
Vậy thì Bộ Công Thương đã có động thái gì để thúc đẩy xuất khẩu mặt hàng này trong thời gian tới thưa ông ạ?
Công Thương thì chúng tôi cũng có triển khai một số các biện pháp.
Về mặt mở rộng thị trường thì cái giải pháp lâu dài mà chúng ta vẫn đang kiên trì theo đuổi đó là.
Tìm kiếm các thị trường mới thông qua các hiệp định thương mại tự do.
Và cho đến nay thì chúng ta cũng đã đàm phán, ký kết hoặc chuẩn bị ký kết 17 cái hiệp định thương mại tự do khác nhau.
Và về cơ bản những cái thị trường lớn thì cũng đã nằm ở trong các cái thị trường, trong các cái hiệp định thương mại tự do này.
Cái thứ hai đó là cái công tác về xúc tiến thương mại thì Bộ Công Thương cũng luôn luôn coi các mặt hàng nông sản.
Là một cái mặt hàng trọng tâm để hỗ trợ trong cái công tác xúc tiến thương mại.
Thông qua các chương trình xúc tiến thương mại quốc gia.
Công tác nữa đó là cái việc về phối hợp với các bộ ngành, đặc biệt là Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn trong cái việc tổ chức lại sản xuất.
Thông qua các cái định hướng tiêu dùng của các thị trường thì chúng ta xác định được những cái sản phẩm nào là sản phẩm chủ lực.
Chúng ta cần phát triển, chúng ta cần duy trì để chúng ta có thể từ đó là cải tiến lại các cái phương thức sản xuất cũng như là nâng cao cái giá trị.
Và đặc biệt là đẩy mạnh về cái công tác chế biến cũng như bảo quản.
Xin cảm ơn truyền hình nhân dân.